Tại khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra một vụ cháy lớn ở công ty trách nhiệm hữu hạn Bucheon Electronics khiến các công nhân hoảng loạn, ồ ạt bỏ chạy để thoát thân.
Ngay sau khi nhận được thông tin cháy tại công ty Buzion ở khu công nghiệp Quế Võ, lãnh đạo cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bắc Ninh đã điều động hàng chục xe cứu hỏa, xe thang và trên 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Do đám cháy ở tầng 3, vật liệu bị cháy là nhựa và xốp, khói rất độc hại nên công tác cứu hỏa gặp nhiều khó khăn. Sau khoảng 1 tiếng đồng hồ chữa cháy, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Bước đầu xác định nguyên nhân là do chập điện, hiện chưa thống kê được thiệt hại về tài sản.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Buzion Việt Nam Electronics là công ty 100% vốn đầu tư của Hàn Quốc, chuyên sản xuất linh kiện điện tử, cung cấp cho các hãng điện thoại trên thế giới.
Các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.